Trận lũ quét vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề cho huyện vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Thế nhưng, với sự vào cuộc nhanh chóng của cấp ủy, chính quyền cũng như sự đóng góp của các tổ chức cá nhân.
Nên sau một thời gian ngắn, cuộc sống của người dân vùng lũ này đã ổn định.
Và đặc biệt Tết Trung thu năm nay, trẻ em huyện vùng cao này vẫn được đón một cái Tết ấm cúng và đủ đầy.
Trên đoạn đường dốc không có đèn cao áp nhưng hơn 500 học sinh từ mầm non đến trung học cơ sở của xã Kim Nội.
Vẫn tổ chức rước đèn trung thu từ trường đến Ủy ban nhân dân xã.
Được rước đèn xem các tiết mục văn nghệ có chú Cuội chị Hằng và xem múa lân, phá cỗ.
Điều mà bất cứ đứa trẻ nào cũng mong muốn khi đón Tết Trung thu.
Những đứa trẻ ở đây vẫn được đón Tết Trung thu với đầy đủ như những trẻ em nơi khác.
Trận lũ quét lịch sử ập đến đã cuốn trôi đứa con trai đang học lớp 4 của gia đình chị Sùng Thị Mao ở bản Kháo Giống.
Sau hơn 2 tháng nỗi đau về mất con chưa nguôi ngoai.
Nhưng chị thấy ấm lòng hơn khi đón Tết Trung thu năm nay.
Con gái của gia đình anh chị đang học lớp 1 cùng các đứa trẻ khác trong bàn.
Được quan tâm đón Tết Trung thu đầy đủ và ấm cúng.
Lũ quét đã gây thiệt hại nặng nề cho người dân xã mình.
Nhưng được Đảng, Nhà nước quan tâm nên cuộc sống của gia đình mình và các hộ dân đã ổn định.
Các cháu trong xã được quan tâm đón Tết Trung thu.
Hướng về trẻ em vùng lũ Mù Cang Chải trong những ngày này.
Ngoài sự quan tâm của tỉnh Yên Bái, huyện Mù Cang Chải.
Thì các tổ chức thiện nguyện cũng đang hướng đến huyện vùng cao Mù Cang Chải.
Với những sự quan tâm, chia sẻ, những món quà ý nghĩa sẽ làm ấm áp mùa Trung thu vùng lũ.
Đây cũng là một niềm mơ ước của các cô rất là lâu rồi.
Thế nhưng mà để đưa được các đồ chơi ngoài trời cũng như có một cái nền sân và một cái nền nhà như thế này.
Để cho các con trong quá trình chăm sóc giáo dục các cháu thì đó là một điều khó khăn đối với đơn vị nhà trường.
Và cũng không biết nói gì hơn.
Thực sự là rất là xúc động khi được quan tâm của quý công ty cũng như là các anh các chị trong đoàn.
Để có một trung thu ấm áp với những lễ hội đêm rằm ý nghĩa.
Với mục tiêu dành những gì tốt đẹp nhất cho trẻ em.
Đặc biệt là trẻ em vùng lũ huyện Mù Cang Chải đã đứng ra tổ chức Trung thu cho tất cả trẻ em trên địa bàn huyện.
Đây sẽ là niềm vui, động lực để trẻ em vùng lũ quét của huyện Mù Cang Chải.
Phấn đấu tiếp tục đạt nhiều thành tích cao trong học tập và rèn luyện.
Trung thu và chúng tôi làm sao mang cái thông tin rồi cái không khí về Tết Trung thu sang tất cả các xã trong toàn huyện.
Thế và chúng tôi cũng chỉ đạo phòng Lao động Thương binh Xã hội tổng hợp các cháu trong vùng lũ quét.
Tất cả các gia đình bị sạt lở, các cháu bị gia đình có người mất, chúng tôi cũng đều tặng cho các cháu một phần quà.
Trẻ em vùng cao vốn đã thiệt thòi vì cuộc sống khó khăn và hậu quả lũ quét.
Với sự quan tâm của cấp.
Ủy, chính quyền, trẻ em vùng lũ Mù Cang Chải năm nay đón Trung thu ấm áp và ý nghĩa.